Thúc phiên xét xử sơ thẩm, hội đồng xét xử đã tuyên phạt 13 năm tù về tội phá hoại chính sách đoàn kết đối với bị cáo Y Greg Buôn Giá. Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Quảng Bình phối hợp với các lực lượng liên quan vừa bắt giữ 3 đối tượng có hành vi mua bán trái phép chất ma túy. Hai đối tượng Nguyễn Cường và Huỳnh Văn Trái bị bắt quả tang khi đang vận chuyển ma túy tại khu vực thôn Long Đại, xã Hiền Ninh, huyện Quảng Ninh. Tiến hành kiểm tra, lực lượng công an thu giữ trong người của Cường một gói ni lông.
Bên trong có chứa 198 viên ma túy tổng hợp loại hồng phiến và 8 triệu 400 nghìn đồng tiền mặt.
Đồng thời kiểm tra đối tượng Trái, lực lượng công an thu giữ 6 túi ni lông.
Chứa 1.113 viên ma túy tổng hợp loại hồng phiến.
Đối tượng khai nhận số ma túy này vừa nhận từ Nguyễn Cường để vận chuyển về huyện Minh Hóa.
Đấu tranh mở rộng vụ việc, xác định Trái vận chuyển số ma túy trên.
Về cho Trương Thị Hương, chú tại tỉnh Quảng Bình, là vợ của Trái.
Tiến hành triệu tập Hương để đấu tranh, đối tượng khai nhận mua số ma túy này về để bán kiếm lời.
Và hiện cơ quan điều tra đã ra quyết định tạm giữ hình sự ba đối tượng.
Để tiếp tục điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Vào chiều qua, tại cuộc họp thông tin về tình hình kinh tế xã hội quý 1 năm 2024 của thành phố Hà Nội.
Nhiều nội dung quan trọng đã được đề cập, đặc biệt là về phương án thi vào lớp 10 công lập 2024 và việc thu phí đặt cọc giữ.
Vào lớp 10 ở các trường tư trên địa bàn thủ đô.
Bên cạnh đó thì nhiều nội dung liên quan đến an ninh trật tự cũng được lãnh đạo Công an thành phố Hà Nội giải đáp tại cuộc họp báo này.
Tại buổi họp báo do Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội tổ chức vào chiều ngày 28 tháng 3.
Phó Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo Nguyễn Quang Tuấn cho biết.
Kỳ thi vào lớp 10 trung học phổ thông công lập ở Hà Nội năm nay gồm 3 môn là toán, ngữ văn, ngoại ngữ, không có môn thứ tư.
Đây là năm thứ ba liên tiếp kỳ thi vào lớp 10 ở Hà Nội chỉ gồm 3 môn.
Thời gian tổ chức kỳ thi lớp 10 của Hà Nội sẽ diễn ra trong 2 ngày, mùng 8 và mùng 9 tháng 6.
Bên cạnh đó, vấn đề thu phí đặt cọc giữ chỗ vào lớp 10 trường tư cũng khiến dư luận quan tâm.
Hiện Hà Nội đã chỉ đạo các trường không thu phí giữ chỗ.
Tuy nhiên trước đó, rất nhiều trường đã tiến hành tuyển sinh sớm và thu phí giữ chỗ.
Tuyển sinh trước thì chúng tôi đã có cái văn bản yêu cầu các quận huyện thị xã và các đơn vị có liên quan.
Giúp kiểm tra. Và ở đây thì trong văn bản hướng dẫn hàng năm và cái việc tuyển sinh thì phải theo sự hướng dẫn.
Và cái kế hoạch chung của thành phố cũng như là hướng dẫn của các quận huyện thị xã.
Trên cơ sở kế hoạch tuyển sinh thì các đơn vị, các trường sẽ phải xây dựng kế hoạch tuyển sinh.
Báo cáo và được phê duyệt trước tuyển sinh.
Tuy nhiên có một số đơn vị đấy thì chúng tôi đã có yêu cầu là cái việc là kiểm tra và xử phạt hành chính.
Theo đúng quy định tại Nghị định 04.
Liên quan đến nội dung an ninh trật tự xã hội trên địa bàn thủ đô.
Báo chí cũng đã đề nghị đại diện Công an thành phố Hà Nội thông tin rõ hơn.
Về vụ nam sinh lớp 8 ở quận Long Biên bị đánh chết não.
Tình trạng sức khỏe nguy kịch do mâu thuẫn khi chơi bóng rổ. Hiện nay chúng tôi đang tiến hành xác minh điều tra, làm rõ xem có cái vấn đề liên quan đến có đồng phạm hay không đồng phạm. Một số thông tin cho rằng là tác động rất xấu đến dư luận, là cho rằng.
Minh và Khang đánh cháu Đạt chứ không phải là mình Minh đánh.
Bố của Minh và Khang, tức là Tâm, đứng ngoài cổ vũ cho hai con đánh cháu Đạt.
Xuất phát từ những cái thông tin xấu độc này.
Tôi phải khẳng định đây là thông tin xấu độc.
Bởi vì cơ quan điều tra vào cuộc là phải xác minh, điều tra, bắt người là phải có căn cứ.
Chứ không phải là của người này lại đi bắt người khác.
Hiện nay là công an thành phố đang giao cho các đơn vị.

Công an thành phố để phải truy bằng được những thông tin xấu độc này.
Phải xử lý nghiêm theo quy định pháp luật.
Một vụ việc cũng đang thu hút dư luận.
Đó là một khách hàng của Ngân hàng Thương mại Cổ phần Hàng hải Việt Nam MSB.
Bị bốc hơi 58 tỷ đồng trong tài khoản của mình gửi tại MSB.
Lãnh đạo Công an thành phố Hà Nội cho biết.
Cơ quan an ninh điều tra công an tp Hà Nội đã tiếp nhận tin báo của ngân hàng MSB.
Về việc phát hiện nhân viên ngân hàng trên có dấu hiệu lừa đảo chiếm đoạt tài sản của khách hàng.
Với số tiền 165 tỷ đồng.
Căn cứ kết quả điều tra ngày 18 tháng 10 năm hai nghìn.
hai mươi ba, cơ quan điều tra đã khởi tố vụ án, bắt tạm giam bà Bùi Thị Hoài Anh.
Sinh năm 1984, trú tại trung cư 390 Bồ Đề Long Biên.
Là giám đốc ngân hàng MSB chi nhánh Thanh Xuân.
Bước đầu xác định bà Anh đã lừa đảo chiếm đoạt tài sản của 8 bị hại.
Với số tiền 338 tỷ đồng.
Thưa quý vị, một trong những thủ đoạn lừa đảo công nghệ cao trong thời gian qua.
Là gọi điện thoại đến người dân tự xưng là công an phường.
Thông báo việc tài khoản định danh điện tử bị sai lệch thông tin.
Nhiều người đã sập bẫy, nghe theo và thực hiện những thao tác khác trên điện thoại.
Kết quả là đã bị lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Vào lúc chiều tối, chị Nguyễn Thị Yến ở tổ 2, phường Nghĩa Chánh, thành phố Quảng Ngãi.
Bất ngờ nhận được cuộc gọi điện thoại xưng là công an phường Nghĩa Chánh.
Về việc tài khoản định danh điện tử của chị Yến bị sai lệch thông tin.
Cần phải đến công an điều chỉnh.
Đối tượng liên tục hăm dọa sẽ bị công an phạt nếu không hợp tác. Bây giờ cái căn cước của chị đó nó bị cập nhật lỗi hết rồi, thì chị cứ kêu là dạ dạ rồi tôi nghe rõ rồi, bây giờ chị không ra.
Cùng thời gian này, chị Lê Thị Thanh ở tổ 3 phường Nghĩa Chánh, thành phố Quảng Ngãi.
Cũng nhận được một cuộc gọi điện thoại với nội dung tương tự.
Người gọi điện xưng là công an phường Nghĩa Chánh.
Thông báo dữ liệu dân cư của chị Thanh bị sai.
và đề nghị công an phạt
An thành phố Quảng Ngãi chỉnh sửa.
Đáng chú ý, thông tin cá nhân mà đối tượng mạo danh công an đưa ra.
Như tên tuổi, ngày tháng năm sinh, địa chỉ nơi ở đều rất chính xác.
Thủ đoạn của các đối tượng là sau khi gửi thông báo cho công dân.
Về việc tài khoản định danh điện tử bị sai lệch thông tin.
Sau đó đối tượng tiếp tục dùng số điện thoại khác gọi điện yêu cầu công dân điều chỉnh.
Và gửi kết bạn qua tài khoản Zalo để hướng dẫn hỗ trợ cập nhật thông tin.
Đồng thời đối tượng đe dọa nếu không làm sẽ bị phạt nhằm thực hiện hành vi lừa đảo.
Khi có cuộc liên hệ liên quan đến cái căn cước công dân hoặc kích hoạt định danh điện tử.
Hoặc định danh điện tử và các chế tài.
Thân của mình liên quan đến cái căn cước công dân.
Thì công dân liên hệ ngay với công an nơi thường trú để kịp thời lực lượng công an hướng dẫn và giải quyết.
Người dân cần hết sức cảnh giác, đề phòng, tuyệt đối không cung cấp thông tin cá nhân.
Tài khoản, mật khẩu VNEID, mã OTP, thông tin về thẻ căn cước công dân.
Thông tin về tài khoản ngân hàng cho bất cứ người nào.
Hoặc làm theo hướng dẫn từ cuộc gọi bằng số điện thoại lạ khi chưa xác định đúng thông tin.
Mọi công dân khi phát.
Hiện sai sót thông tin về tài khoản định danh điện tử, thẻ căn cước công dân.
Liên hệ trực tiếp với công an phường, xã, thị trấn nơi cư trú.
Hoặc đội cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội của công an huyện, thị xã, thành phố trong tỉnh.
Các đơn vị nghiệp vụ công an tp Hồ Chí Minh vừa triệt xóa một tụ điểm tệ nạn xã hội hoạt động mại dâm.
Núp bóng kinh doanh nhà hàng, quán karaoke chuyên phục vụ khách nước ngoài.
Theo đó, vào ngày 21 tháng 3, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hồ Chí Minh phối hợp với Công an quận 7.
Tiến hành kiểm tra hành chính các khách sạn trên địa bàn, phát hiện 4 cặp nam nữ thực hiện hành vi mua bán dâm. Đây đây
Bốn người nam mua dâm đều mang quốc tịch Hàn Quốc.
Trong số gái bán dâm có Trần Thu Ngân, sinh năm 1999, trú tại huyện Châu Thành, tỉnh Hậu Giang.
Thời điểm bị bắt quả tang, phát hiện Ngân có ý định phi tang một gói bột màu trắng nghi là ma túy đá.
Ngay sau đó, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hồ Chí Minh tiếp tục phối hợp với Công an quận 1.
Kiểm tra nhà hàng số 103 Bùi Thị Xuân, phường Phạm Ngũ Lão, quận 1, phát hiện nhiều lỗi vi phạm.
Nhằm thu hút khách để tăng doanh thu, các quản lý nhà hàng cho tiếp viên múa thoát y cùng với khách ngay tại phòng.
Nếu khách có nhu cầu sử dụng ma túy thì nhân viên cũng sẽ liên hệ mua ma túy cho khách và cùng khách sử dụng ma túy luôn.
Sẵn sàng để tiếp viên bán dâm cho khách.
Ngày 22 tháng 3, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh đã ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Quyết định tạm giữ, lệnh bắt người bị giữ trong trường hợp khẩn cấp đối với Lê Thị Trúc Ly và Đặng Thành Giỏi.
Về hành vi môi giới mại dâm, Phan Thị Cẩm Viên và Trần Thu Ngân về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Hiện cơ quan điều tra đang tiếp tục củng cố chứng cứ, điều tra mở rộng để xử lý theo quy định của pháp luật.
Đội cảnh sát hình sự công an thành phố Quảng Ngãi, tỉnh Quảng Ngãi cho biết vừa triệt phá tụ điểm đánh bạc bằng hình thức đá gà ăn thua bằng tiền.
Tại thôn Xuân An, xã Tịnh Hòa, thành phố Quảng Ngãi, phát hiện hơn 50 đối tượng đang tập trung cá cược, khởi tố hai đối tượng tổ chức.
Tại trường gà của mình thì đối tượng Nguyễn Tấn Tư ở thôn Xuân An, xã Tịnh Hòa, thành phố Quảng Ngãi cùng với đối tượng Nguyễn Thân.
Tổ chức ghi các lượt cá cược của các con bạc để nhận tiền hoa hồng từ con bạc.
Khi bị phát hiện, hai đối tượng đã ghi được 40 lượt cá cược đá gà với số tiền khoảng 100 triệu đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Quảng Ngãi đã tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam Nguyễn Tấn Tư và Nguyễn Thân về hành vi tổ chức đánh bạc.
Cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự, Lê Anh Giang trú tại tỉnh Thanh Hóa vừa bị phòng An ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao công an tỉnh Lâm Đồng.
Phối hợp với công an huyện Đơn Dương khởi tố và bắt tạm giam với thủ đoạn là đăng bài viết lên Facebook về việc cho vay tiền không cần thế chấp.
Trong năm 2023, Giang đã cho hơn 100 người vay số tiền lên tới 2 tỷ đồng.
Với nhiều hình thức cho vay khác nhau, lãi suất giao động từ 218 đến 912,5% một năm.
Khi bị hại không còn khả năng tiếp tục trả tiền lãi thì Lê Anh Giang thường xuyên gọi điện chửi bới, đe dọa buộc họ phải tiếp tục trả tiền.
Qua điều tra, cơ quan công an xác định Lê Anh Giang đã thu lợi bất chính số tiền hơn 170 triệu đồng.
Quá trình khám xét nơi ở, cơ quan công an cũng thu giữ được nhiều tài liệu, giấy tờ, máy móc liên quan đến việc cho vay lãi nặng.
Trong đó có nhiều giấy tờ tùy thân là căn cước công dân, bằng lái xe, giấy khai sinh của người vay.
Tại cơ quan điều tra, Giang đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Để đấu tranh với tội phạm trên không gian mạng, thời gian qua Công an tỉnh Yên Bái không ngừng nâng cao năng lực.
Trình độ, kỹ năng phát hiện, ngăn chặn, xử lý các đối tượng, góp phần bảo đảm tình hình an ninh trật tự.
Hơn 35.700 sim của các nhà mạng, nhiều dây cáp nối các loại, máy chủ, máy điện thoại và nhiều vật dụng liên quan.
Là vật chứng mà cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Yên Bái đã thu giữ.
Cùng với đó, 14 bị can trong vụ án này cũng đã bị khởi tố với tội đưa trái phép thông tin mạng máy tính, mạng viễn thông.
Qua xác minh của cơ quan công an, thông tin các thuê bao này đều không có công dân trực tiếp đăng ký.
Có những người dân đứng tên đến 8 số SIM.
Đối với vụ án này thì là bắt nguồn là từ một vụ án mở rộng điều tra vụ án sử dụng trái phép thông tin mạng máy tính.
Mạng viễn thông để chiếm đoạt tài sản.
Các đối tượng là tiến hành thuê sim online, nhận cái mã code OTP.
Sau đó là đăng nhập vào tài khoản Facebook.
Của người khác và giả danh để lừa chiếm đoạt tiền.
Phòng cảnh sát hình sự đã tiến hành xác minh làm rõ về nguồn gốc.
Rồi chủ cho thuê để nhận mã code OTP.
Qua đó thì làm rõ được hai website là gencode.co và simchay.com. Tổng.
Và tiến hành xác minh làm rõ tổng số lượng sim.
Mới đây nhất, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Yên Bái cũng đã khởi tố 63 đối tượng.
Về hành vi xâm nhập trái phép mạng máy tính.
Trong vụ án này, đối tượng điều hành và các mắt xích trong đường dây đã sử dụng thủ đoạn tinh vi.
Để tổ chức chiếm quyền sử dụng của 34.000 tài khoản Facebook của người khác.
Với mục đích chạy quảng cáo và bán kiếm lời.
Qua công tác nghiệp vụ thì lực lượng phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Yên Bái phát hiện một nhóm đối tượng.
Tại địa bàn huyện Lục Yên thuê rất là nhiều máy tính, tuyển mộ nhiều thành viên về hoạt động.
Chủ yếu là hoạt động trên không gian mạng.
Trong quá trình đấu tranh thì cũng gặp nhiều khó khăn.
Thứ nhất là về cái việc liên hệ với lại Facebook không rất là khó.
Bởi vì là họ không có đại lý, không có trụ sở ở Việt Nam.
Thứ hai nữa là những bị hại một là người nước ngoài.
Thứ hai nữa là ở các địa phương trên cả nước rất là khó khăn trong việc xác định bị hại.
Thứ hai nữa là các đối tượng sử dụng những thủ đoạn tinh vi.
Sử dụng các công nghệ hiện đại, những phần mềm đặt hàng, những đối tượng viết cho.
Thứ hai là luôn luôn là hoạt động là sẽ sử dụng cái công nghệ giấu địa chỉ.
Là loại tội phạm sử dụng nhiều phương thức, thủ đoạn mới.
Có sự kết hợp giữa tội phạm truyền thống với sử dụng công nghệ cao.
Lợi dụng không gian mạng để thực hiện hành vi phạm tội.
Đối tượng phạm tội có trình độ, kỹ năng, kiến thức chuyên môn về công nghệ.
Loại tội phạm công nghệ cao đang có chiều hướng gia tăng và diễn biến phức tạp.
Thời gian qua, để đấu tranh có hiệu quả với loại tội phạm này.
Công an tỉnh Yên Bái đã triển khai đồng bộ nhiều biện pháp đấu tranh quyết liệt. Đặc biệt nhóm tội phạm này là nằm ở lứa tuổi là từ khoảng 20 đến 30 tuổi. Đấy. Tiếp xúc với khoa học công nghệ nên đã sử dụng các khoa học công nghệ để xâm phạm đến một số.
Tội phạm, đặc biệt là tội sử dụng công nghệ cao để chiếm đoạt tài sản của người khác.
Đặc biệt, lực lượng công an đã chú trọng đến công tác nghiệp vụ cơ bản.
Trong hoạt động phòng chống tội phạm, xây dựng các mạng lưới trên toàn địa bàn.
Để nắm về các phương thức thủ đoạn hoạt động của loại đối tượng này.
Để tuyên truyền cho người dân để trực tiếp làm công tác phòng chống.
Tỉnh Yên Bái đang đẩy mạnh lộ trình chuyển đổi số.
Ứng dụng công nghệ trong các hoạt động kinh tế.
Xã hội, xác định rõ sự phát triển, ảnh hưởng và nguy hại của tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Lợi dụng không gian mạng, Công an tỉnh Yên Bái sẽ không ngừng nỗ lực.
Từng bước khắc phục khó khăn, chủ động tích cực, làm tốt nhiệm vụ phát hiện từ sớm.
Tập trung đấu tranh triệt phá với các đường dây, ổ nhóm liên quan đến loại tội phạm này.
Góp phần quan trọng giữ vững an ninh chính trị, đảm bảo trật tự an toàn xã hội địa bàn.
Sau 8 tháng bỏ trốn sang Campuchia, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Ninh Thuận.
Đã bắt giữ đối tượng truy nã Trịnh Công Sơn sinh năm 2003.
Trú tại phường Phước Mỹ, thành phố Phan Rang Tháp Tràm, tỉnh Ninh Thuận.
Để tiếp tục điều tra về hành vi giết người.
Do có mâu thuẫn từ trước, ngày 30 tháng 6 năm 2023, Sơn cùng với 6 đối tượng khác.
Đã mang theo kiếm, dao tự chế đi tìm Nguyễn Đắc Tiến ở khu phố 4 phường Đô Vinh để trả thù.
Trong quá trình đi tìm Tiến, nhóm của Sơn thấy hai người bạn của Tiến là Nguyễn Văn Thức và Nguyễn Văn Sinh.
Nên Sơn đã cùng với đồng bọn tấn công và truy sát.
Hậu quả Thức và Sinh tử vong.
Tại cơ quan công an, Sơn khai nhận sau khi thực hiện hành vi phạm tội đã bỏ trốn vào thành phố Hồ Chí Minh.
Rồi vượt biên sang Campuchia.
Đến tháng 3 năm 2024, Sơn về nước khi đang lẩn trốn tại thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Thì bị công an tỉnh Ninh Thuận bắt giữ.